Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Trần Thị Thắm, 47 tuổi.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột là chủ mưu thuê bốn đối tượng bắt giữ đánh đập người khác.
Để đòi nợ 4,4 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó lực lượng công an đã khởi tố 4 đối tượng Đào Duy Thắng.
Văn Hồng Mẫn, Nguyễn Văn Đô cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc và Nguyễn Duy Trọng chú tại huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng tháng 5 năm 2021, anh Nguyễn Văn Nhất Thắng, 31 tuổi.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc, có vay của Thắm khoảng 4,4 tỷ đồng.
Đến hạn trả nợ, anh Thắng chưa có tiền nên Thắm đã thuê Đào Duy Thắng đi đòi giúp khoản nợ trên.
Sau đó Duy Thắng đã gọi các đối tượng còn lại cùng đi đòi nợ.
Khoảng 9 giờ ngày 4 tháng 6, Thắm hẹn với anh Thắng đến nhà mình để bốn đối tượng này khống chế bắt giữ đánh đập.
Sau đó các đối tượng ép anh Thắng lên xe ô tô đưa đến huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đến đêm ngày 4 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở của các đối tượng, anh Thắng đã lấy được điện thoại và gửi định vị cho người thân.
Đến giờ ngày hôm sau, lực lượng công an đã áp sát vị trí giam giữ, vây bắt được nhóm đối tượng và giải cứu anh Thắng.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang tuần tra kiểm soát khu vực giữa mốc B và mốc 86.
Thuộc ấp Phú Quý, xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Phát hiện bốn đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận là Huỳnh Thanh Ai sinh năm 1968, Nguyễn Thị Pha sinh năm 1990.
Huỳnh Thanh Toàn sinh năm 1992 và Huỳnh Thanh Sang sinh năm 2009, trú tại xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Các đối tượng xuất cảnh trái phép sang Campuchia từ tháng 10 năm 2019 để thuê đất làm lúa giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Đến nay, bên phía Campuchia hết.
Việc làm nên các đối tượng quay về Việt Nam sinh sống.
Lực lượng chức năng liên hệ trạm y tế xã Vĩnh Sương tiến hành test nhanh, kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Đồng thời xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng một người đối với ba đối tượng Huỳnh Thanh Ai, Nguyễn Thị Pha và Huỳnh Thanh Toàn.
Riêng Huỳnh Thanh Sang chưa đủ tuổi xử phạt và đưa bốn đối tượng đi cách ly theo quy định.
Chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương xác nhận đã tìm thấy bé trai 2 tuổi sau 5 ngày mất tích.
Thi thể của bé được tìm thấy ở dưới suối gần nhà tại xã Minh Tân.
Theo đó, thi thể của bé trai 2 tuổi được tìm thấy dưới suối khi nổi lên mặt nước và bị vướng vào bụi cây, cách nhà khoảng 600 mét.
Hiện lực lượng công an đang khám nghiệm hiện trường, điều tra để xác minh xem có dấu hiệu tội phạm hay không.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 15 tháng 10, bé trai chơi ngoài sân nhà tại ấp Tân Định, xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Thì bất ngờ mất tích. Gia đình và hàng xóm tìm kiếm không được nên thông báo chính quyền địa phương.
Công an huyện Dầu Tiếng cũng đã ra thông báo truy tìm bé trai và chỉ đạo lực lượng khoanh vùng tìm kiếm xung quanh nhà.
Chặn tất cả các lối ra vào huyện Dầu Tiếng.
Những ngày qua cũng đã có hàng trăm người dân trong tỉnh Bình Dương đến Dầu Tiếng cùng với gia đình của bé tìm kiếm.
Với nghi vấn bé bị bắt cóc hoặc đi lạc.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Báo cáo công tác phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết là đến ngày hôm qua.
Bộ Y tế đã phân bổ 69 đợt vaccine với tổng số hơn 95,2 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 13,5 triệu liều vaccine mới phân bổ từ ngày 9 tháng 10.
Đến nay, cả nước đã tiêm được hơn 65,7 triệu liều, tăng hơn 1,6 triệu liều so với ngày trước đó.
Đã có 28,2 triệu người tiêm một liều vaccine và 18,7 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 65,3% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 24,9%.
26 dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng thông báo tìm người từng đến các địa điểm liên quan đến ca bệnh COVID-19.
Cụ thể, từ 16 h 30 đến 17 h ngày 16 tháng 10 và từ 15 h đến 15 h 30 phút ngày 19 tháng 10, quầy thuốc Tây Thảo, 431 Ông Ích Khiêm.
Từ 17 h đến 17 h 30 phút ngày 16 tháng 10, tiệm hớt tóc Anh Kiệt, 600 Ông Ích Khiêm.
từ tám h ba mươi đến mười bảy h ba mươi ngày mười sáu tháng mười tiệm hớt tóc anh kiệt sáu trăm linh ông ích khiêm
từ mười h ba mươi đến mười bảy h ba mươi ngày mười bảy tháng mười chùa tam bảo hai trăm ba mươi hai phan châu trinh
Từ 7 h đến 7 h 30 phút ngày 18 tháng 10, chợ Cây Me.
Từ 7 h đến 8 h 30 phút ngày 19 tháng 10, số 9 Tuệ Tĩnh.
Từ 15 h đến 15 h 30 phút ngày 19 tháng 10, tiệm bán cá cảnh Dũng 132 triệu nữ vương.
Từ 14 h 30 đến 14 h 45 phút ngày 19 tháng 10, cháo vịt thu K199 Hoàng Diệu.
Ủy ban nhân dân phường Nam Dương đề nghị những người từng đến các địa điểm trên.
Nhanh chóng đến trạm y tế phường Nam Dương, 439 Ông Ích Khiêm, số điện thoại 02363 897 591 hoặc 09.
Hoặc cơ sở y tế gần nhất để khai báo y tế và được tư vấn hỗ trợ phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời, yêu cầu người dân thực hiện các biện pháp tự theo dõi sức khỏe.
Hạn chế tiếp xúc với người khác để phòng chống covid mười chín.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Trong ngày hôm qua.
Toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận 303 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 18 ca trong cộng đồng, 249 ca trong khu cách ly tập trung và 36 ca trong khu vực phong tỏa.
Lũy kế đến nay, toàn tỉnh có hơn 59,6 nghìn ca bệnh COVID-19.
Số ca covid mười chín trong cộng đồng tăng 100% so với ngày mười 8 tháng mười.
Trong đó 12 ca ở 10 phường trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Hầu hết các ca nhiễm chưa rõ nguồn lây.
Trong đó có 4 ca không có triệu chứng, đi test nhanh để đi làm tại công ty.
Huyện Long Thành ghi nhận.
Còn ba huyện Cẩm Mỹ, Tân Phú và Thống Nhất.
Mỗi huyện ghi nhận một ca.
Tại thành phố Đà Nẵng, sau gần 2 tháng tổ chức dạy học trực tuyến.
Vào sáng nay, học sinh khối 1 của trường tiểu học Hòa Bắc.
Và học sinh khối 9 của trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Thuộc xã miền núi Hòa Bắc, huyện Hòa Vang đã được đến trường.
Đây là hai trường đầu tiên trên địa bàn thành phố tổ chức dạy học trực tiếp.
Song song với việc dạy và học thì công tác phòng chống dịch được địa phương đặt lên hàng đầu.
Để bảo đảm an toàn cho cả thầy và trò.
Khối lớp 1 trường tiểu học Hòa Bắc có 4 lớp với 72 học sinh, phân bổ tại 4 điểm trường.
Buổi học đầu tiên, các em được phụ huynh đưa đến khá sớm.
Trước khi vào lớp, tất cả được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay.
Tiết học đầu tiên các em được làm quen và hướng dẫn về các biện pháp vệ sinh cá nhân, phòng dịch.
Trước đó, cùng với công tác vệ sinh trường lớp, nhà trường cũng đã thống nhất với phụ huynh.
Trong việc phối hợp đưa đón con em.
Cho công tác phòng chống dịch. Đối với cái việc phòng chống dịch đó, thì ngoài những cái việc mà tổng dọn vệ sinh khử khuẩn, những cái việc cần thiết rồi thì nhà trường còn trang bị thêm mỗi điểm trường một cái phòng y tế tạm thời để phòng những cái trường hợp mà có thông tin là gia đình em đó có trường hợp là F0 hoặc các F thì tạm thời cách ly các em đó đến cái phòng y tế tạm thời đó và báo cáo với các cấp trên để mà xử lý theo cái chuyên.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, khối 9 chỉ có hai lớp với 52 học sinh.
Trong đó có 14 em là đồng bào dân tộc Cơ Tu ở nội trú tại trường.
Công tác vệ sinh, khử khuẩn và chuẩn bị cơ sở vật chất an toàn.
Đã được nhà trường tiến hành xong trước đó 2 ngày.
Sau một thời gian học trực tuyến tại nhà, khi đến trường em cũng thấy rất vui.
Vì đi học gặp được bạn bè, thầy cô, học online ở nhà.
Đến trường thì thầy cô dạy hiểu bài và nắm bắt bài dễ hơn.
Theo kế hoạch, trước mắt thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức cho học sinh lớp 1 và lớp 9.
Tại xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang đi học trở lại.
Từ ngày 25 tháng 10, học sinh lớp 2 trường tiểu học Hòa Bắc và học sinh lớp 12.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn được đến trường.
Từ ngày 1 tháng 11, tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh các khối còn lại.
Ở cấp tiểu học và trung học cơ sở tại xã Hòa Bắc.
Việc học trực tiếp của học sinh toàn thành phố, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ có thông báo sau.
Quan điểm của chúng tôi đó là cái sự đặt cái sự an toàn lên trên hết.
Theo đó là quan tâm cho những học sinh mà ở cái điều kiện như Hòa Bắc là các em học trực tuyến.
Thì nó khó khăn hơn so với các địa bàn của 55 phường còn lại.
Thêm vô đó nữa là xã Hòa Bắc là hiện nay.
Có một số học sinh dân tộc người Cơ Tu và các em đang học lớp 9.
Và em cũng thực hiện cái nhiệm vụ đó là thi tuyển như các học sinh bình thường khác.
Nên là các em tạo điều kiện tốt nhất cho các em lớp 9 là được học.
Để mà củng cố kiến thức, tự tin trong đề thi tuyển sinh lớp 10 của năm học tiếp theo.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng cho biết.
Trong tuần học đầu tiên, nhà trường sẽ củng cố kiến thức cho các em.
Trong thời gian học trực tuyến.
Đặc biệt là học sinh khối lớp 1, thời khóa biểu cũng được cân nhắc xây dựng hợp lý.
Bởi trước mắt, nhiều giáo viên vẫn phải đảm nhiệm cả việc dạy trực tiếp vừa dạy trực tuyến.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 10, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp.
Với các đơn vị liên quan điều tra, làm rõ việc một phụ nữ tử vong sau 3 ngày phẫu thuật hút mỡ bụng.
Tại bệnh viện thẩm mỹ Gangwhoo trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Theo đó, bệnh nhân tử vong là một phụ nữ 50 tuổi ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Bà này được chuyển.
Vào khoa cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy vào chiều ngày 17 tháng 10 sau khi hút mỡ bụng.
Tại bệnh viện thẩm mỹ Quang Gu, số 576 578 đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Khi bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận, bệnh nhân đã trong tình trạng đau bụng, mạch nhanh, huyết áp thấp.
Mặc dù đã nỗ lực điều trị, nhưng bệnh nhân đã tử vong với chuẩn đoán bị sốc nhiễm trùng.
Viêm hoại tử sâu thành bụng. Hiện thanh tra Sở Y tế tp Hcm cũng đã nắm thông tin vụ việc.
Đang làm việc với bệnh viện thẩm mỹ và chờ kết quả báo cáo từ bệnh viện Chợ Rẫy để phối hợp.
Với các đơn vị liên quan xử lý vụ việc theo quy định.
Trưa nay ngày 20 tháng 10, đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai đã niêm phong tạm giữ hơn 1.000 sản phẩm.
Ngoại nhập của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Hoàng Lý, địa chỉ tại khu phố.
4 phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai do ông Lý Giang Huy Hoàng làm giám đốc.
Các mặt hàng bị tạm giữ gồm mỹ phẩm, bánh, me, bột ngọt, gói nấu sâm bí đao, dầu gội đầu.
Các thiết bị điện tử. Tại thời điểm kiểm tra, trên bao bì các mặt hàng này đều in chữ Thái Lan.
Trung Quốc nhưng đều không có tem nhãn phụ tiếng Việt và giám đốc công ty chưa xuất trình được.
Các giấy tờ hóa đơn chứng minh đến những mặt hàng trên.
Cũng mới ra đây nên kinh nghiệm cũng còn chưa có nhiều.
Cho nên là tụi em cứ thấy tốt cho khách hàng rồi tốt có thể là có lợi nhuận cho tụi em thì tụi em bán.
Trước đó khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, sau khi các trinh sát báo về đoàn đã tiến hành kiểm.
Tra đột xuất công ty trên, toàn bộ 1.049 sản phẩm của 21 loại mặt hàng bị đưa về cục.
Quản lý thị trường Đồng Nai tạm giữ. Theo đoàn 389 của tỉnh, hàng hóa công ty này đa phần được.
Bán qua mạng nên phải theo dõi thời gian dài mới phát hiện để xử lý.
Quá trình mà điện tử hóa đó.
Thì khi mà bán hàng thì có thể là đóng cửa hàng rồi live stream buổi tối này nọ.
Thành ra là cái gây rất nhiều khó khăn cho cái lực lượng mà đi trinh sát cũng như là đi kiểm tra.
Điều đáng nói ở đây là các mặt hàng thực phẩm ba không, không nhãn, không hạn sử dụng và không.
Nguồn gốc lại được công ty bày bán công khai như chà bông gà, heo, bánh tráng trộn, các loại gia.
Vị nấu nước sâm hầm thức ăn rất nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng người tiêu dùng. Hiện cơ.
Quan chức năng đang kiểm kê xác định giá trị sản phẩm và tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.
3 tháng cuối năm, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường thực hiện chương trình kết nối ngân hàng và doanh nghiệp với.
Gói hỗ trợ tín dụng là khoảng 70.000 tỷ đồng và đây là thông tin ông Nguyễn Hoàng Minh.
Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tại hội nghị sơ kết chương trình kết.
Nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn tp Hcm vào sáng nay ngày 20 tháng 10.
Ông Nguyễn Hoàng Minh cho biết, nhu cầu vốn vào cuối năm tăng cao nhưng sẽ không có tình trạng thiếu vốn.
Ngành ngân hàng cam kết đảm bảo đủ vốn để cho vay với lãi suất hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản.
Xuất kinh doanh và để chia sẻ với những khó khăn thách thức mà cộng đồng doanh nghiệp đang phải.
Đối mặt, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường thực hiện chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp với gói hỗ trợ tín.
Dụng khoảng 70.000 tỷ đồng trong quý tư năm 2021. Về việc triển khai thực hiện nhiệm vụ kết nối ngân.
Doanh nghiệp 3 tháng cuối năm, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đề nghị Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm tiếp tục duy trì chỉ đạo sát sao các ngân hàng thương.
Mại triển khai đầy đủ, kịp thời các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Bên cạnh đó, các sở ngành quận quyện thành phố Thủ Đức, hiệp hội doanh nghiệp cần chủ động nắm bắt tình hình.
Khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp thuộc lĩnh vực phụ trách để hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn.
Thành phố tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi nhằm phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh với phương châm hiệu quả.
Thiết thực. Mục tiêu phấn đấu từ nay đến cuối năm 2021, mỗi quận huyện và thành phố Thủ Đức phải tổ.
Chức ít nhất một hội nghị kết nối hoặc lễ ký kết hợp đồng giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Ngành kinh doanh thức ăn cà phê tại tp hcm đang chứng kiến cú lội ngược dòng ngoạn mục.
Tháng giãn cách kéo dài đã khiến cho các thương hiệu lớn âm thầm rút bớt chi nhánh và những mặt.
Bằng lớn. Trong khi đó thì những chuỗi kinh doanh về thế mạnh chẳng hạn như là thức ăn mang đi.
Tinh gọn trong vận hành lại tận dụng mặt bằng giá rẻ mở rộng và tăng độ nhận diện trên đường phố.
Starbucks tại khách sạn Rex, Highland đường Nguyễn Du và tại Dinh Độc Lập.
Coffee House đường Phạm Ngọc Thạch. Những góc hẹn hò quen thuộc của người dân thành phố Hồ Chí Minh lặng lẽ.
Rút đi sau 4 tháng chống dịch. Tức là họ kinh doanh cả không gian chứ không phải là kinh doanh.
Về đồ ăn thức uống. Do đó là họ cần những cái địa điểm mặt bằng với quy mô và diện tích lớn.
Thì hiện nay đa số là đều là take away hết, tức là mua mang về hết, thì họ không có lý do gì mà họ.
Giữ những cái mặt bằng vài trăm mét vuông để làm việc gì mà trả tiền thuê thì lại trả tiền thuê.
Còn với chuỗi bán thức uống mang đi này lại tận dụng giai đoạn giá cho thuê tại các.
Vị trí đẹp đang giảm sâu, có nơi giảm hơn 50% giá thuê so với năm 2019 để mở rộng chi nhánh.
Với không gian chỉ vài mét vuông cho một quầy pha chế, đẩy mạnh đơn đặt hàng trực tuyến, thì đây là.
Thời điểm tốt để tăng độ nhận diện với người tiêu dùng. Đang đẩy mạnh cái chương trình Take Away.
Và mô hình online đã tạo lập xong cái mô hình là đa chạm online, đó là kênh Omnichannel của.
Chúc Chúc chạm gần nhất, chạm nhanh nhất và chạm dễ dàng nhất tới khách hàng. Khách hàng cũng phản.
Hồi lại được tương tác với brand nhanh nhất. Một trong những cái mục tiêu mà Chúc Chúc muốn chuyển.
Đổi, chuyển mình trong thời đại mà chuyển đổi số hiện nay.
Một chuỗi cà phê phân khúc trung khác cũng nhanh chóng xoay chuyển cách vận hành từ giai.
Đoạn đầu là phân bổ vốn đều cho nhiều hình thức trải nghiệm, đến hiện nay là tập trung cho những.
Kiosk linh động. Nhờ vậy mà chỉ trong 2 tuần, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 18 nới.
Lỏng giãn cách xã hội thì gần hơn 95% chi nhánh đã tái hoạt động.
Ngay thời điểm này thì là một trong những thời điểm Basso có thể là dịch chuyển những vị trí.
Không hiệu quả sang những vị trí rồi mình cảm thấy nó tiềm năng. Thật sự là chưa bao giờ là mình thấy.
Chọn một vị trí mặt bằng nó dễ dàng đến như vậy nên việc là giãn cách thì việc giao hàng nó cũng là.
Một cái sự thuận tiện cho Basso. Thứ nhất là Basso mặt chi phí mặt bằng nó cũng gọi là gọn nhẹ hơn so với cái anh.
Lớn và hai là chi phí vận hành về mặt nhân sự thì về Baso nó cũng gọi là giảm hơn so với những cái mặt bằng lớn.
Cú lội ngược dòng của doanh nghiệp F&B phân khúc tầm trung chứng minh cho khả năng thích ứng trước.
Sự kiện bất khả kháng như dịch bệnh Covid-19. Tuy nhiên, do phần lớn doanh nghiệp này không có.
Quỹ dự phòng thiên tai rủi ro nên lợi nhuận giai đoạn hiện tại hướng đến chi trả những khoản.
Nợ thiệt hại trong 3 tháng không thể mở cửa. Dự báo phải cần đến gần 6 tháng thì lĩnh vực F&B.
Kinh doanh ăn uống tại thành phố Hồ Chí Minh mới có thể phục hồi cơ bản. Trong cái thách thức thì.
Nó luôn có những cái cơ hội cho những người đứng sau họ vươn lên trở thành những người đứng đầu.
Thì họ tận dụng cái cơ hội là những cái chuỗi bán lẻ lớn và những chuỗi F&B lớn họ đang gặp khó.
Khăn. Thì những chuỗi tầm trung với cái mô hình kinh doanh nó năng động hơn và nó chuyển dịch dễ dàng.
Hơn thì họ bắt đầu là họ vươn lên để cố gắng là tìm kiếm được cái thị phần trong cái thời buổi này.
Chiều ngày 19 tháng 10, Sở Công Thương tp Hcm đã có đề xuất cho phép kinh doanh ăn.
Uống tại chỗ, chỉ trừ mô hình kinh doanh rượu bia. Các hàng quán sẽ hoạt động đến trước 21 giờ.
Với công suất phục vụ tối đa 50%, mật độ phục vụ không quá hai người một bàn.
Khoảng cách các bàn ăn tối thiểu 2 mét. Động thái này đang trở thành tín hiệu khả quan cho ngành.
F&B không chỉ với những ông lớn kinh doanh không gian trải nghiệm mà còn mở thêm thị.
Phần cho doanh nghiệp tầm trung, tăng tốc độ phục hồi sau làn sóng dịch bệnh thứ tư.
Sáng ngày 20 tháng 10, hơn 200 em học sinh đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh tại trường tiểu học.
Thạnh An và Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Cần Giờ đã chính thức được đến trường.
Học trở lại. Ghi nhận trong sáng nay, các em đến trường thực hiện đầy đủ công tác rửa tay sát khuẩn.
Vào lớp được giáo viên chủ nhiệm trao đổi sinh hoạt lớp, công tác phòng chống dịch bệnh 5K.
Mỗi lớp có 22 đến 24 em đảm bảo giãn cách.
Nhà trường cũng xây dựng các phương án tổ chức giảng dạy thí điểm trực tiếp tại nhà trường.
Phân công cho các thành viên trong nhà trường thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh được.
Tốt hơn. Khi các cháu trở lại trường thì các cháu có cái điều kiện học tập tốt với thầy cô.
Với bạn bè, được thầy cô hướng dẫn, chỉ bảo, định hướng.
Từ đó các em tiếp thu được bài được tốt hơn.
Để giúp người dân và học sinh thường xuyên nắm được các quy định về phòng dịch.
Chính quyền xã Thạnh An, huyện Cần Giờ đã dùng loa phát thanh tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Ý thức trong điều kiện sinh hoạt được mở trở lại.
Giáo viên cũng thường xuyên trao đổi với phụ huynh về tình hình sức khỏe của các em.
Học sinh đồ nó đi học lại nó trễ giờ nãy thời gian nó cũng tội nghiệp.
Tôi vừa thực hiện công tác giảng dạy, vừa thực hiện công tác phòng chống dịch.
Phối.
Hợp với phụ huynh học sinh để dạy các em tốt hơn, chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị.
Các phương tiện dạy học tốt để cho các em đến trường.
Xã Thành An nằm trên hòn đảo biệt lập với đất liền, đảm bảo các tiêu chí vùng xanh nên được.
Chọn thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh khối 1, 2, 6, 9, 12. Trước đó, tất cả giáo viên.
Học sinh đều được xét nghiệm Covid 19 vào sáng ngày 19 tháng 10 và cho kết quả âm tính.
Sau thời gian thí điểm và rút kinh nghiệm.
Việc dạy học trực tiếp có thể được triển khai ở những khối lớp còn lại.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 10, trong không khí cả nước hân hoan chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Thì cũng có những người phụ nữ được mệnh danh là những bông hồng thép mang trên mình bộ sắc phục.
Công an nhân dân vẫn miệt mài trên cuộc chiến phòng chống tội phạm vì cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
hai mươi tháng mười
Là ngày dành riêng cho phái đẹp, là ngày mà các bà, các mẹ, các chị em được nhận những lời chúc yêu thương của người thân, bạn bè.
Cũng là phụ nữ, nhưng đối với đại úy Mai Thị Lệ Quyên, điều tra viên của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1 tp Hcm.
Thì hôm nay chị nhận nhiệm vụ cùng các đồng đội theo dõi đối tượng hiểm nghi có liên quan đến vụ mua bán ma túy mà công an quận đang thụ lý.
Tạm gác lại niềm vui riêng, nhìn nữ chiến sĩ công an với dáng người mảnh mai nữ tính này thì ít ai nghĩ rằng chị xuất thân là một trinh sát và giờ đây chị còn là một điều tra viên chịu trách nhiệm toàn bộ các hồ sơ tố tụng, tham gia phá nhiều vụ án ma túy lớn.
Vụ án mà tôi tâm đắc ở trăn trở là vụ án Văn Kính Dương. Tôi được ban chuyên án trực tiếp phân công tôi đấu tranh trực tiếp với đối tượng Nguyễn Thu Huyền. Đây là một tay sai đắc lực của Văn Kính Dương trong việc thu chi, các hoạt động thu chi.
Kế toán cũng như giao dịch mua bán và Ngọc Miêu là người tình của Văn Kính Dương. Thì vụ án này thì tôi rất trăn trở là các đối tượng cầm đầu thường là lợi dụng những phụ nữ để làm tay sai cho chúng.
Chúng có thể là tiêu thụ hàng hoặc là thực hiện các hoạt động trong đường dây, và không những là phụ nữ Việt Nam mà còn cả phụ nữ nước ngoài cũng đã bị các đối tượng ma túy lợi dụng để vận chuyển hàng hóa rất lớn từ nước ngoài về Việt Nam.
Là cán bộ nữ duy nhất.
Của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1 tp Hcm và cũng là người trực tiếp đấu tranh điều tra lấy lời khai của đối tượng.
Vì vậy, ngoài sự bản lĩnh cứng rắn của người chiến sĩ công an thì chị vẫn linh hoạt, mềm dẻo trong quá trình khai thác đối tượng, không làm mất đi chất dịu dàng vốn có của người phụ nữ.
Chính từ sự nhạy bén và tinh thần trách nhiệm với công việc, Đại úy Mai Thị Lệ Quyên luôn được đồng đội quý mến và ban chỉ huy tin tưởng.
Đối với đồng chí Nữ.
Dịch bệnh đã dần được kiểm soát, tình hình giãn cách xã hội được nới lỏng, thị trường lao động có cơ hội để phục hồi, nhu cầu hàng hóa sẽ trở nên cấp bách với nhiều doanh nghiệp khi từ nay đến cuối năm chỉ còn khoảng thời gian ngắn.
Thời điểm này thì các doanh nghiệp đã và đang nỗ lực tập trung khôi phục sản xuất, kinh doanh, từ đó nhu cầu tuyển dụng lao động dự báo sẽ tăng trở lại.
Quay trở lại làm việc trong trạng thái bình thường mới, chị Đới Thị Quỳnh đã rất vui và phấn khởi.
Với thực tế như hiện nay, chị Quỳnh sẽ bận rộn hơn rất nhiều vì phải giải quyết số lượng công việc bị ứ đọng của các tháng trước do giãn cách xã hội dồn lại.
Sau thời gian nới lỏng giãn cách thì công việc của công ty cũng như là của chúng tôi cũng đã trở lại hoạt động bình thường.
Và mặt khác thì khách hàng cũng, các cái doanh nghiệp cũng đã bắt đầu hoạt động trở lại nên các công việc cũng đã dần dần ổn định ạ. Và khi mà.
Khi mà quay trở lại công việc thì chúng tôi cũng cố gắng thực hiện đúng các cái quy định 5K của Bộ Y tế nên cũng để phấn đấu để đạt được cái mục tiêu kinh tế trong những tháng cuối năm.
Với doanh nghiệp này, hầu hết công nhân đã quay trở lại làm việc, chỉ trừ một số trường hợp đã trở về quê hoặc đang cách ly điều trị COVID-19, tỷ lệ biến động lao động không đáng kể.
Sau khi giãn cách thì công ty chúng tôi đã trở lại hoạt động.
Chúng tôi là sản xuất mặt hàng về chăn ga, gối đệm phục vụ cho khách sạn.
Và cũng xin cảm ơn công ty đã đảm bảo việc làm và thu nhập cho anh chị em.
Giữ được nguồn nhân lực sau thời gian dài giãn cách xã hội là nỗ lực rất lớn của doanh nghiệp.
Khi cuộc khủng hoảng COVID-19 xảy ra, nhiều doanh nghiệp đã xác định chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho người lao động và gia đình họ là vấn đề quan tâm hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Vì vậy, nhiều doanh nghiệp xác định bảo đảm được điều này và niềm tin cho người lao động là giá trị cốt lõi của doanh nghiệp.
Nỗ lực vì người lao động cũng là một trong những giải pháp để doanh nghiệp hồi phục phát triển trong trạng thái bình thường mới.
Theo tôi thì thị trường lao động từ giờ đến cuối năm chắc chắn sẽ có sự cải thiện rõ rệt.
Vì là khi mà nhà nước đã mở cửa ra thì cái người lao động người ta sẽ khi mà tâm lý đã ổn định thì người ta sẽ quay trở lại sản xuất.
Ban lãnh đạo của công ty cũng đã họp và thống nhất.
Các cái phương án để làm sao là giữ được tất cả những công nhân là làm việc với công ty lâu dài.
Từ cán bộ công nhân viên kinh doanh đến những phòng kế toán đến công nhân, tất cả đều đồng lòng.
Tạm nghỉ một thời gian những cái thời điểm dịch bệnh đấy để hỗ trợ công ty, hỗ trợ một phần về chi phí để mọi người yên tâm ở nhà.
Sau đó thì công ty gọi điện là mọi người đi làm đầy đủ hết.
Theo các chuyên gia, thị trường phục hồi thì người lao động sẽ có cơ hội đi làm lại cũng như xin được việc làm mới.
Doanh nghiệp và địa phương có thể hỗ trợ ban đầu để người lao động ổn định cuộc sống khi quay trở lại.
Để không đứt gãy nguồn lao động, ngoài ưu tiên tiêm vaccine cho công nhân, các địa phương cần ban hành chính sách dành quỹ đất, xây thêm nhà ở cho công nhân.
Kết nối giao thông với khu dân cư để phục vụ lao động ngoại tỉnh, giúp cho họ an tâm gắn bó lâu dài với doanh nghiệp.
Thưa quý vị, dịp lễ Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10 năm nay diễn ra trong bối cảnh chịu ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 lần thứ tư.
Do đó thì thị trường quà tặng 20 tháng 10 cũng bớt sôi động và có phần trầm lắng hơn so với mọi năm.
Tuy nhiên thì tại các cửa hàng lưu niệm hay là các cửa hàng hoa vẫn tấp nập khách hàng đến mua đồ chuẩn bị những món quà gửi đến phái đẹp.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị, trên các tuyến phố ở Hà Nội thì các cửa hàng hoa cũng như là các cửa hàng lưu niệm.
Đang tất bật chuẩn bị các mặt hàng để làm quà tặng 20 tháng 10.
Và như quý vị có thể thấy thì ngay sau lưng tôi chính là không khí mua hàng của các vị khách nơi đây.
Tại cửa hàng đồ lưu niệm này, lượng khách ra vào thường xuyên để chọn mua những món quà chúc mừng Ngày Phụ nữ 20 tháng.
Do dịch bệnh Covid-19 cho nên là mặt hàng nó rất là ít, nó không để sầm uất như năm ngoái.
Khách hàng mua thì nói chung là ít hơn năm ngoái, nó không đông khách.
Thứ hai nữa là vì là dịch Covid nhiều quá.
Cho nên là nếu mà để nói để bán hàng đồ mặt hàng này thì nó chỉ là 3-4 ngày hôm nay thôi là bắt đầu khách hàng bắt đầu đi mua.
Tương tự như các cửa hàng bán đồ lưu niệm, thị trường hoa năm nay cũng kém nhộn nhịp hơn so với mùa 20 tháng 10 trước.
Giá hoa vẫn ở mức khá cao, không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tuy nhiên, dễ có thể nhận thấy khách hàng đến mua hoa chủ yếu là nam giới.
Đây chính là sự quan tâm của đấng mày râu dành cho người phụ nữ của mình.
Nay là ảnh hưởng đến dịch Covid.
Thành ra là cái mặt hàng hoa nó không được đa dạng.
Vào tuy rằng là mặt hàng đã ít rồi nhưng mà nó lại cũng đắt hơn so với mọi năm.
Mà lượng khách nó cũng giảm đi đến 30 đến 50% lượng khách.
Năm nay thị trường hoa thì nó vắng vẻ hơn mọi năm.
Tuy nhiên thì đi mua năm nay nó dễ, không như các năm là phải chen chúc.
Những cái ngày này đi mua hoa tặng chị em là rất cần thiết.
Cũng nhân ngày này xin chúc tất cả chị em phụ nữ trên Hà Nội cũng như cả nước.
Là vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc.
Nắm bắt nhu cầu và tâm lý mua quà tặng 20 tháng 10.
Nhiều cửa hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đưa ra nhiều chương trình khuyến mãi.
Để thu hút khách hàng, kích cầu mua sắm.
Dịp lễ 20 tháng 10 năm nay diễn ra khi Hà Nội vừa bắt đầu quay trở lại trạng thái bình thường mới.
Nên thói quen mua sắm của người tiêu dùng thay đổi, ảnh hưởng không nhỏ đến chủ cửa hàng kinh doanh.
Tuy nhiên, món quà dù lớn hay nhỏ thì trong thời điểm này cũng vô cùng quý giá.
Như một lời chúc mừng tới tất cả các chị em phụ nữ.
Vâng, hòa chung không khí ngày 20 tháng 10 thì dọc các tuyến đường lớn tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hiện đã khá nhộn nhịp không khí bán hoa và quà tặng nhân ngày Phụ nữ Việt Nam.
Khác với mọi năm khi hoa tươi được bày bán nhiều.
Năm nay các mặt hàng hoa sáp, hoa tiền bất ngờ trở lại thành xu hướng.
Theo một số chủ cửa hàng thì cơ sở làm hoa tại thành phố Đồng Xoài cho biết.
Đã nhận hàng trăm đơn bó hoa bằng tiền thật cũng như hoa sáp trong dịp này.
Giá trị đơn hàng giao động khoảng 100.000 đồng hoa sáp một bó.
Đến vài chục triệu đồng mỗi bó hoa tiền tùy theo khách đặt và yêu cầu.
Dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên sức mua năm nay được cho là giảm không đáng kể so với mọi năm.
Chỉ khác về xu hướng người dân chơi hoa tiền, hoa sáp nhiều hơn so với các loại hoa tươi. Chuyển sang một số tin.
Thưa quý vị, những ngày qua thì mưa to trên diện rộng đã gây ngập úng ở nhiều vùng trũng thấp.
Và sạt lở một số tuyến đường khu vực miền núi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nước lũ rút thì chính quyền và nhân dân địa phương đã khẩn trương huy động lực lượng.
Phương tiện, khắc phục hậu quả, dọn dẹp vệ sinh môi trường, nhà cửa và ổn định cuộc sống.
Tại thành phố Hội An, do ảnh hưởng của mưa to cộng với xả lũ của các đập thủy điện.
Khiến nhiều tuyến đường ở phố cổ bị chìm trong biển nước.
Nhiều khu vực trũng thấp ngập sâu hơn 0,5 mét.
Sau khi lũ rút, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng cùng người dân dọn dẹp vệ sinh đường phố, nhà cửa.
Trên địa bàn các huyện miền núi Tây Giang, Phước Sơn, Đại Lộc, nước cũng đã rút.
Ngay sau khi nước rút, các đơn vị địa phương và người dân đã nhanh chóng triển khai vệ sinh môi trường.
Nhằm phòng chống dịch bệnh sau mưa.
Tuy nhiên, các tuyến đường từ xã Phước Thành đi xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, xã Trờ Huy, huyện Tây Giang.
Đi các xã vùng cao vẫn tiếp tục sạt lở, bùn đất từ trên đồi núi trôi xuống gây khó khăn cho phương tiện đi lại.
Thời gian qua tại khu vực bờ hữu sông Hồng, sông Đà, đoạn qua địa phận huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một loạt sự cố sạt lở nghiêm trọng ảnh hưởng đến an toàn phòng chống thiên tai.
Đe dọa cuộc sống của nhiều hộ dân sinh sống xung quanh.
Đặc biệt với tình hình thời tiết còn có mưa kéo dài sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây nguy hiểm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Gia đình ông Nguyễn Văn Toán sống trong tình trạng bất an do bờ hữu sông Hồng không ổn định.
Mới đây, một phần bờ sông bị sạt lở, khiến lòng dẫn chỉ còn cách khoảng sân trước nhà ông chừng 0,5 mét.
Ngoài hộ ông Toán, 7 gia đình khác cũng phải sống trong âu lo bởi tình trạng sạt lở đang diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng thứ nhất là về kinh tế nó một mặt.
Thế nhưng mà hai nữa mất mát về đất đai.
Đấy, cái thứ ba nữa là về cái tinh thần, cơ bản là cái tinh thần.
Ở đây mấy chục năm rồi.
Đấy, tôi là năm nay 60 tuổi mà đã đời đâu ở đây là 4 năm đời rồi.
Thế các cụ ở đây thì bây giờ mới chuyển cái cảnh ra thì mình cảm thấy đấy thực sự này lúc đầu mình cảm thấy rất là hoang mang.
Để đảm bảo đối với con người và tài sản của nhân dân.
Hiện nay chúng tôi đối với cái khu vực mà bị sạt lở và chúng tôi đã niêm phong cũng như là.
Không làm tất cả các quy trình cảnh báo với đối sạt lở ở khu vực đê.
Còn tại tuyến đê thuộc địa bàn xã Trung Hà.
Tình trạng sạt lở diễn ra nghiêm trọng. Tuy rằng đã được gia cố.
Tuy nhiên, sau đợt mưa trong tuần vừa qua, hầu hết tuyến đê đã bị xói thành hàm ếch như thế này.
Điều đáng nói, tuyến đê còn là đường dân sinh nối thôn Trung Hà và thôn Phú Nhiêu với gần 200 hộ dân.
Ngoài chức năng nhiệm vụ thực hiện việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Thì lực lượng công an cũng đã thường xuyên tăng cường kiểm tra thực hiện việc phòng chống lụt bão.

Tuy nhiên là những ngày gần đây là việc mưa diễn ra rất là nhiều trên địa bàn.
Nên là những cái khu vực mà đã được gia cố và kè tạm thời thì cũng lại tiếp tục sạt lở.
Làm sụt lún thiệt hại về cái chỗ mặt cơ đê, ảnh hưởng đến cái việc đi lại cũng như là việc sinh sống của người dân trên địa bàn xã.
Địa bàn huyện Ba Vì có hai tuyến đê gồm bờ hữu sông Hồng và đê sông Đà.
Tuy nhiên, tình trạng sạt lở bờ đê đang diễn biến rất phức tạp, cung sạt liên tục mở rộng trong thời gian ngắn.
Tình trạng sạt lở có xu hướng phát triển, mở rộng, ảnh hưởng trực tiếp đến phòng chống thiên tai, nhất là an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Phòng chống thiên tai là phải bốn tại chỗ và phát hiện sớm. Đấy là các cái để giảm thiểu nhất của cái thiên tai gây ra.
Thì chúng tôi cũng có những các cái phương án bảo vệ phòng chống bão lũ và bảo vệ đê điều đến tận xã, đến tận thôn.
Để có những cái biện pháp như là xử lý cấp bách hoặc là để có những các cái phương án có nguồn vốn để đầu tư cũng như là để xử lý các cái điểm mà nó nguy cơ đến hộ dân sinh sống cũng như đến chân chân đê.
Không chỉ Ba Vì, hiện nay nhiều tuyến đê của Hà Nội trên các địa bàn Thạch Thất, Chương Mỹ, Quốc Oai, Mỹ Đức, tình trạng sạt lở đê đang diễn biến phức tạp.
Dự báo thời tiết còn có mưa kéo dài trong thời gian tới. Vì vậy, các địa phương và cơ quan quản lý đê cần theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở, tiếp tục bố trí lực lượng để phân luồng phương tiện lưu thông trên đê, ngăn người và phương tiện đi vào khu vực xảy ra sự cố.

Nam thanh niên mang theo một bao tải bên trong có chứa 9 khối pháo hình hộp để gửi ra phía Bắc nhưng đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Trước đó vào hồi 23 h ngày 17 tháng 10, nhận tin báo của quần chúng nhân dân tại địa bàn xã Quỳnh Lưu, tại địa bàn xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu cho biết có một nam thanh niên điều khiển xe mô tô có dấu hiệu vận chuyển pháo nổ.
Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành xác minh, phát hiện có một đối tượng điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 37L1 41139 vận chuyển pháo nổ.
Sau khi bị bắt giữ làm việc với tổ công tác, nam thanh niên khai tên là Lê Văn Dũng, sinh năm 1992, trú tại xóm Thuận Lợi, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, mang theo một bì xác rắn bên trong có chứa 9 khối pháo hình hộp có trọng lượng gần 11 kg.
Số pháo trên được đối tượng vận chuyển ra quốc lộ 1A để gửi xe khách ra phía Bắc.
Cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp.

cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp
Năng tỉnh Đắk Lắk để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020, do kinh.
Doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi, trú cùng huyện, rồi đưa ra thông tin gian dối là mình đang mua bán các sản phẩm thiết bị y tế như găng tay, khẩu trang y tế, áo blue.
Sau đó Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng nên anh Ngọc đã đồng ý và nhiều lần chuyển tiền cho Đạt với tổng số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo thêm lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng.
Và nói rằng đó là tiền lời từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại, Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt cũng lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi.